Cách ly tại nơi lưu trú, tức là cách ly tại nhà, không phải chỉ đơn giản là để theo dõi y tế.
Thời gian qua, đã có những cá nhân sai phạm trong thực hiện cách ly tại nhà.
Và đã làm lây lan dịch bệnh COVID-19 ra cộng đồng.
Vâng, rõ ràng thì chúng ta đã thấy là sai phạm của cá nhân trong việc thực hiện cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, sự việc còn có trách nhiệm của những người thực hiện giám sát cách ly tại địa phương.
Đây thực sự là một lỗ hổng lớn.
Nếu không siết chặt quản lý, chấn chỉnh thì nguy cơ dịch bệnh lây lan ra bên ngoài sẽ rất cao.
Và sẽ còn tiếp diễn.
Cách ly tại nhà có cũng như không.
Người thực hiện cách ly thì tiếp xúc với người khác, người giám sát cách ly thì lơ là chủ quan.
Trước bệnh nhân 1342, đã từng có những trường hợp không thực hiện đúng quy định về cách ly y tế tại nơi lưu trú.
Khiến cơ quan chức năng phải mất rất nhiều công sức để khoanh vùng và thực hiện các xét nghiệm liên quan.
Như trường hợp của bệnh nhân 748 trước đây tại Thanh Hóa. Do địa phương cũng và cũng trạm y tế cũng hơi không làm tốt cái chức năng của mình được, thì cho nên dẫn đến cái việc là chỗ đồng chí Thư, trạm y tế, trưởng trạm y tế là có bị đình chỉ công tác.
Cách ly tại nơi lưu trú nhưng vẫn phải có người giám sát, theo dõi tình trạng bệnh mỗi ngày.
Trách nhiệm đó thuộc về cán bộ y tế của địa phương.
Với bất kỳ sự chủ quan nào đều có thể gây hậu quả nghiêm trọng.
Cách ly ở nhà đấy là vẫn là cách ly chứ không phải là theo dõi y tế.
Đây là vi phạm rất nghiêm trọng và tôi đề nghị là chúng ta làm rõ cái đấy.
Công tác thực hiện cách ly và giám sát cách ly tại nơi lưu trú cần được tăng cường siết chặt hơn nữa.
Chấn chỉnh những lỗ hổng không đáng có thời gian qua.
Xử lý nghiêm những trường hợp sai phạm để tình trạng này không thể tái diễn.